Toàn quốc. Tham dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tại các điểm cầu. Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, sau hơn 3 năm triển khai thực hiện, công an các đơn vị địa phương đã chủ động xây dựng công an xã, thị trấn vững mạnh toàn diện về tổ chức, biên chế, cơ sở vật chất, trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Tiếp đó, công an các đơn vị địa phương báo cáo tình hình kết quả xây dựng nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn và phương hướng giải quyết dứt điểm những khó khăn vướng mắc trong việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại của công an xã, thị trấn.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nêu rõ, trong quá trình triển khai thực hiện, một số địa phương đã thực hiện tốt công tác xây dựng nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn.
Tuy nhiên, vẫn còn một số địa phương trong quá trình triển khai thực hiện còn chưa thực sự quyết liệt.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương từ giờ đến năm 2025 phải có lộ trình kế hoạch cụ thể để hoàn thành mục tiêu đề ra là tách bạch xây dựng trụ sở làm việc và nhà ở doanh trại để cán bộ chiến sĩ có nơi ăn ở sau khi làm việc.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận những cố gắng bước đầu mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tiếp theo, Bộ trưởng yêu cầu quyết liệt thực hiện với mục tiêu đến hết năm 2023, 100% công an xã, thị trấn hoàn thành việc xây dựng nhà ở, doanh trại cho cán bộ chiến sĩ.
Bộ sẽ có nghị quyết về việc này, đề nghị công an các địa phương có chương trình hành động cụ thể, nêu mục tiêu của từng tháng.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu công an các đơn vị.
Địa phương khẩn trương hoàn thiện, trình Ủy ban nhân dân các cấp phê duyệt đề án tổng thể đảm bảo cơ sở vật chất xây dựng trụ sở đối với công an xã, thị trấn.
Ngoài ra, đồng chí Bộ trưởng cũng khẳng định Bộ sẽ quan tâm đầu tư cả về cơ sở vật chất, công cụ hỗ trợ, phương tiện, trang bị để đảm bảo cho lực lượng công an xã, thị trấn hoạt động an toàn, hiệu lực, hiệu quả.

Tiếp đó, đồng chí Bộ trưởng đã tới thăm, làm việc và chúc Tết Tỉnh ủy Tây Ninh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh và tặng hơn 250 phần quà cho các gia đình khó khăn, hộ nghèo trên địa bàn.
Tại buổi làm việc và chúc Tết, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tây Ninh trong năm vừa qua, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt, tỉnh Tây Ninh chăm lo cho gia đình chính sách, người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn để chuẩn bị đón Tết ấm áp, no ấm và hạnh phúc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong năm qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ động nắm tình hình, tham mưu với tỉnh ủy, UBND tỉnh ban hành nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng, hiệu quả về bảo đảm an ninh trật tự.
Công tác phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.

đồng chí bộ trưởng yêu cầu thời gian tới công an tỉnh tây ninh tiếp tục làm tốt công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp

đồng chí bộ trưởng yêu cầu thời gian tới công an tỉnh tây ninh tiếp tục làm tốt công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp